Qua nhiều ngày tập trung gọi hỏi nhưng chưa phát hiện có kết quả gì.
Vụ việc đang trong giai đoạn bế tắc mà không có manh mối.
Ban chuyên án đã tổ chức nhiều cuộc họp khẩn và lên phương án để khoanh vùng đối tượng.
Trong đó tập trung vào các đối tượng có quen biết với cháu Ánh.
Trong số các đối tượng được khoanh vùng, ban chuyên án xác định nổi lên là đối tượng Đỗ Văn Khanh.
Sinh năm 1976, quê ở tỉnh Bắc Giang và tạm trú ở thôn Tân Ninh, xã Nam Rong, huyện Cư Rút.
Thanh đến sinh sống với người vợ hờ tại đây được vài tháng.
Khanh là hàng xóm cách nhà cháu Ánh chưa đầy 50 mét.
Cháu Ánh là bạn của cháu gái Đỗ Văn Khanh nên thường xuyên qua nhà Khanh chơi.
Đỗ Văn Khanh từng có hai tiền án, một tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù, từ các nguồn tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Gần đây Khanh có biểu hiện bất thường.
Điều đáng chú ý nữa là Khanh có nhiều đặc điểm giống với gã đàn ông trong bức hình.
Mà đội múa lân cung cấp cho công an điều tra.
Cái.
Đặc điểm nhận dạng cho thấy đối tượng Đỗ Văn Khanh có nhiều cái điểm trùng khớp với cái người thanh niên ở trong cái ảnh mà chị Hoài đã chụp được.
Đó là một cái chiều cao dong dỏng và khoảng cao hơn 1m70.
Và qua các biện pháp trinh sát thì chúng tôi cũng đã phát hiện thấy đối tượng Khanh có một bộ quần áo, quần jean, áo pun dài tay màu trắng.
Và có một đôi giày bata màu trắng.
Qua đấu tranh lúc đầu Khanh quanh co chối tội cho rằng không quen biết cháu Ánh.
Nhưng qua một số tài liệu mà một mũi trinh sát khác báo về.
Thì buổi tối hôm cháu Ánh mất tích.
Khanh có mượn xe máy Dream của người bạn để chở vợ đi chơi.
Nhưng ngay trong đêm đó Khanh lại đem trả lại ngay.
Nhưng thông tin này lại mâu thuẫn với lời khai của Khanh trước đó với cơ quan công an.
Sau gần 2 tuần tích cực bằng các biện pháp nghiệp vụ vừa răn đe vừa vận động thuyết phục một cách khéo léo mềm dẻo.
Cùng những chứng cứ không thể chối cãi do đội múa lân chùa Phúc Sơn cung cấp.
Và bằng những lập luận sắc bén của các điều tra viên về các sinh hoạt thất thường của Khanh trong những ngày Châu Ánh mất tích.
Đã khiến cho Khanh phải cúi đầu nhận tội.
Trong những ngày tạm giam, Khanh đã ăn năn hối cải.
Thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Tôi xin lỗi linh hồn của cháu Ánh và xin lỗi gia đình cháu Ánh.
Tôi đã làm cho gia đình những cái nỗi đau mà có thể là không bao giờ xóa tan đi được.
Đâm tôi rất chi là ân hận.
Sự việc được tóm lược như sau.
Vào tối rằm tháng 8 năm 2000.
Đỗ Văn Khanh mượn được chiếc xe máy Dream của một người bạn và chở cô vợ Hờ đi chơi trung thu.
Khi về qua địa bàn thôn 6 xã Nam Rong thì gặp đội múa lân chùa Phước Sơn.
Đang phục vụ múa lân cho các cháu thiếu nhi.
Khanh dừng lại xem và hỏi cháu Ánh có nhìn thấy cháu của Khanh không.
Châu Ánh trả lời là không.
Sau đó Khanh đưa vợ về nhà và quay trở lại chỗ múa lân.
Rồi rủ Châu Ánh lên xe để trở về.
Trên đường đi hắn đã đưa cháu Ánh vào một nơi hoang vắng.
Để thực hiện hành vi đồi bại.
Châu Ánh chống trả quyết liệt.
Nhưng đã bị hắn dùng gạch đập nhiều nhát.
Khiến nạn nhân tử vong.
Ngay khi gây án xong, hắn quăng xác nạn nhân xuống suối.
Và đem xe đi trả.
Rồi quay về nhà ngủ như không có chuyện gì xảy ra.
Từ lời khai của Khanh.
hắn đã trở lại trong đêm ngày mười chín và dạng sáng ngày hai mươi tháng chín
Tức là sau khi vụ án xảy ra 2 tuần.
Lực lượng công an đã triển khai công tác khám nghiệm hiện trường.
Truy tìm xác nạn nhân.
Do dòng suối sâu và nước chảy mạnh.
Nên xác nạn nhân không còn ở khu vực gần hiện trường gây án nữa.
Việc tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Dọc theo ven suối có rất nhiều bụi rậm, cây gai vật nhọn.
Nên khó xác định được xác nạn nhân ở đâu.
Thi hài cô bé xấu số đã được yên nghỉ.
Nhưng tâm hồn của người mẹ trẻ vẫn không thể nào nguôi ngoai.
Bởi cái chết đột ngột của cô bé.
Đã làm cho tất cả bạn bè, người thân không khỏi bàng hoàng.
Một cô bé ngoan hiền chưa đến tuổi trăng tròn.
Tương lai và cuộc đời tươi sáng trong mắt em.
Nay đã bị vụt tắt trong đêm trăng rằm bởi kẻ thù ác.
Có lẽ định mệnh 13 ngày mất tích của cháu Ánh là 13 ngày.
Người mẹ trẻ này ăn ngủ không yên.
Mòn mỏi trông chờ tin tức của con.
Đêm hôm đó là em đi tìm cháu cả đêm.
Là trong lòng em đã không ngủ được rồi.
Buồn phiền không ngủ được.
Lúc nào nghĩ chắc con mình bị nó bắt cóc mất rồi.
Thì về cũng là thông báo với chồng và gia đình.
Nỗ lực đi tìm kiếm.
Trong mười mấy ngày là gia đình em ngày nào cũng có.
Gần 20 chiếc xe đi tìm cháu.
Mười mấy ngày rồi cuối cùng coi như là không vẫn trả lời câu không.
Về đến nhà thì gia đình buồn bã.
Ăn không ngon, ngủ không yên.
Nói thật đến lúc báo tin rằng là.
Có cái xác của cháu ở chỗ đó.
Thì nói thật ra một người mẹ như em này.
Rụng rời lúc đấy là không biết là người mình nó ở đâu.
Thực sự ra là em đi làm thì em đi thôi.
Nhưng mà em vẫn cứ khóc thầm khóc bụng mà thương con quá.
Nuôi con lớn bằng ngần này rồi mà.
Đến lúc con mình bị như thế.
Rất chi là khổ tâm.
Khổ không biết đến bao giờ cho mới nguôi được.
Nhanh chóng làm rõ vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Bắt hung thủ phải đền tội cho pháp luật.
Là chiến công của công an huyện Cư Rút.
Trong đó là một phần không nhỏ.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Và trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Nông.
Và đặc biệt là sự góp sức của quần chúng nhân dân.
Qua cái vụ án này thì phải nói rằng là.
Cũng có cảnh báo.
Với lại các cái bậc phụ huynh.
Nhất đặc biệt là con em gái.
Không nghe theo.
Nơi rủ rê của những đối tượng.
Mới quen biết.
Và cũng có phải có.
Biện pháp quản lý.
Chặt chẽ con em mình.
Không để các cháu đi chơi bời.
Mà cha mẹ không biết.
Dẫn đến đối tượng lợi dụng.
Để mà dụ dỗ.
Rồi gây ra những hành động giết người.
Hiếp trẻ em.
Vụ án tuy đã khép lại.
nhưng sự tự nhiên là
Cảm thương cho số phận của cháu bé.
Cũng như trách nhiệm.
Vì sự bình yên của cuộc sống.
Khiến cho các anh không thể yên lòng.
Vụ án cũng là lời cảnh báo.
Cho người thân của các bé gái.
Khi con em mình nằm ngoài tầm kiểm soát của gia đình.
Để tránh những hiểm họa rình rập.
Các bậc cha mẹ cần quản lý.
Chăm sóc trẻ em gái chặt chẽ hơn.
Thường xuyên quan tâm chăm sóc.
Bảo vệ, trang bị cho trẻ những kiến thức cần thiết.
Để tự bảo vệ tránh xa kẻ xấu.
Đồng thời cần tố giác ngay.
Khi phát hiện có sự xâm hại tình dục.
Đối với trẻ em.
Hành vi phạm tội man dợ của Đỗ Văn Khanh.
Ngoài sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Hắn còn phải chịu sự dằn vặt của một bản án lương tâm.
Trong suốt những ngày ở phòng biệt giam.
Chương trình Hành trình phá án kỳ này.
Của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những chương trình lần sau.